Thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi trốn thuế. Công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương do Nguyễn Tấn Lương làm giám đốc, chuyên về lĩnh vực xây dựng, tham gia nhiều dự án lớn tại tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra, từ năm 2012 đến năm 2018, công ty này có dấu hiệu trốn thuế.
Trước đó, Nguyễn Tấn Lương đã bị công an thành phố Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Nguyễn Tấn Lương đã gọi các đối tượng xô xát đánh nhau với một nhóm người khác tại nhà hàng Lam Viên.
Sau đó chặn xe gây rối trên đường Đặng Văn Trơn, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa vào chiều ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Bảy tụ điểm ghi lô đề tổ chức đánh bạc núp bóng dưới vỏ bọc các đại lý bán vé số vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại các địa điểm này có 12 con bạc đang ghi lô đề.
Tổ công tác đã thu giữ nhiều phơi đề và trên 120 triệu đồng liên quan đến việc ghi lô đề ăn tiền.
Ngay sau đó, 19 người có liên quan đã được đưa về công an phường Tự An để tiếp tục làm rõ.
Bảy tụ điểm này đã hoạt động từ nhiều năm nay.
Hàng ngày các đối tượng bày vé số ra bán.
Nhưng khi các con bạc có nhu cầu ghi lô đề thì sẽ lén lút ghi cho khách.
Sau đó các đối tượng này sẽ căn cứ vào kết quả xổ số để tính toán thắng thua ăn tiền với các con bạc.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng vừa ra quân đồng loạt triệt xóa 4 tụ điểm đánh bạc bằng hình thức ghi đề.
Cơ quan công an đã bắt giữ ba đối tượng.
Tổng số tiền mặt thu giữ tại hiện trường là hơn 25 triệu đồng.
Các tịch ghi số đề và nhiều điện thoại di động.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã bàn giao hồ sơ, đối tượng và tăng vật có liên quan cho Công an thành phố Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra xử lý.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, Công an phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hai thanh niên vận chuyển hàng chục bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổ tuần tra của công an phường Nam Dương phát hiện hai thanh niên là Văn Viết Việt và Nguyễn Đức Hảo đang vận chuyển 15 bình khí cười vào khu vực chùa Pháp Lâm để cất giữ.
Làm việc với cơ quan công.
An, Việt và Hảo không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí gây cười nói trên.
Các đối tượng khai nhận mua hàng từ một đối tượng không rõ lai lịch về để phân chia bán lại cho các nhà hàng và quán bar trên địa bàn.
Công ty Lâm nghiệp Đức Hòa, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành kiểm đếm khối lượng gỗ được cất giấu tại dãy của người dân trên địa bàn xã Nam Bình, huyện Đắk Song.
Vào ngày 5 tháng 10, lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty Lâm nghiệp Đức Hòa phát hiện tại dãy của một người dân xâm canh đất rừng trái phép tại tiểu khu 1119 có nhiều hộp phách gỗ được che bạt ngụy trang và có dấu hiệu gỗ bị khai thác trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định tổng khối lượng gỗ được cất giấu là 9,5 mét khối, bao gồm 3 hộp gỗ dầu gió và 3 phách gỗ bạch tùng.
Tại thời điểm kiểm tra, thu giữ, chủ rẫy không có mặt tại hiện trường. Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh.